Sở Du lịch Tp Hcm cho biết sẽ triển khai 9 tour du lịch kích cầu mùa du lịch hè hai nghìn.
Hướng đến đối tượng khách hàng là học sinh, sinh viên và công nhân lao động trên địa bàn thành phố và các tỉnh lân cận.
Theo đó, 9 tour này tập trung vào huyện Củ Chi và Cần Giờ với các hoạt động du lịch văn hóa.
Về nguồn tại các di tích lịch sử cách mạng, du lịch sinh thái, du lịch trải nghiệm.
Chương trình kích cầu chú trọng tìm hiểu văn hóa lịch sử của thành phố Hồ Chí Minh cũng như một số điểm đến lân cận.
Cùng với đó, dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương năm nay, từ 11 đến 14 tháng 4 sẽ diễn ra.
Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh 2019 tại công viên 23 tháng 9.
Các tour kích cầu du lịch theo hướng liên kết vùng với khoảng 30 tỉnh thành.
Với hơn 150 gian hàng đến từ các tỉnh thành phía Nam.